Các tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, tiến hành dừng và kiểm tra xe mô tô do Huỳnh Ngọc Tú.
trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển.
Công an huyện Cam Lộ tỉnh Quảng Trị đã phát hiện 12 viên ma túy tổng hợp.
Thấy lực lượng chức năng, Tú nhảy xuống xe định bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng bước đầu khai nhận mua số ma túy từ một người Lào.
Tại thị trấn Lao Bảo để đưa vào thành phố Huế tiêu thụ.
Được biết Tú đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và mới chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương gần một năm nay.
Cũng liên quan đến ma túy, Lương Cao Hải Đăng, chú tại quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng và Huỳnh Chí Khải, chú tại tỉnh Tiền Giang.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Vì hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, vào khuya ngày 13 tháng 6, các trinh sát đã bắt quả tang Đăng.
Đang mua bán trái phép gần 200 gram ma túy loại ketamin.
Hơn 300 viên thuốc lắc, 39 gói ma túy dạng cà phê, trọng lượng gần 1 kg.
Và nhiều vật chứng khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp Huỳnh Chí Khải.
Thu giữ ba gói ma túy loại ketamin khoảng 10 gram vừa mua từ Đăng.
Kết thúc phiên tòa, Đăng phải nhận mức án 20 năm tù và Khải mức án 5 năm tù.
Một vụ vận chuyển ngoại tệ số lượng lớn vừa được tổ tuần tra kiểm soát.
Trạm cảnh sát giao thông Hải.
Lăng, công an tỉnh Quảng Trị phát hiện.
Kiểm tra xe ô tô khách do Nguyễn Thái Phong, chú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện có hai gói hàng bên trong chứa khoảng.
usd và 75 bạt Thái, tương đương 3,8 tỷ đồng.
Bước đầu lái xe Phong khai nhận hai gói hàng trên là do một người đàn ông không rõ lai lịch.
Gửi từ bến xe phía Bắc tỉnh Thừa Thiên Huế đến thị trấn Lao Bảo.
Sau đó sẽ có người đến nhận.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ hai phạm nhân là Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng trốn khỏi nơi giam giữ.
Ngày hôm qua, cơ quan chức năng đã ký quyết định truy nã đối với hai đối tượng nguy hiểm này.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 6 tháng 12, Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Đã lợi dụng sơ hở trong quá trình lao động, cải tạo tại trại giam Xuân Hà.
Để bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Quyết định truy nã nêu rõ.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau đó báo ngay cho trại giam Xuân Hà tại xã Lưu Vĩnh Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
theo số điện thoại chín trăm mười sáu sáu trăm sáu mươi hai tám trăm ba mươi tám hoặc chín trăm bốn mươi một bảy trăm sáu mươi hai tám trăm tám mươi tám hai mươi ba chín mươi ba tám trăm bốn mươi năm bốn trăm ba mươi tám
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Công an tỉnh Nghệ An vừa giải cứu thành công một thiếu nữ cầm dao.
Đứng trên nóc chung cư 25 tầng định tự tử.
Vào hồi 16 h 45 phút chiều qua, mùng 7 tháng 12, Trung tâm Chỉ huy Chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Nghệ An nhận được tin báo có một cô gái cầm dao đứng trên tầng thượng.
Tòa nhà trung cư dầu khí cao 25 tầng, địa chỉ số 7 đường Quang Trung, thành phố Vinh.
Có ý định tử.
Ngay lập tức phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số.
Một huy động một xe cứu nạn cứu hộ, một xe thang cùng 8 cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau một lúc thương thuyết nhưng không được, các cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng.
Tiếp cận đánh lạc hướng rồi ập vào khống chế cô gái, sau đó bàn giao.
Cho công an phường Quang Trung.
Được biết cô gái này sinh năm 2004, quê tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An. Liên quan đến vụ cháy nghiêm trọng tại công ty trách nhiệm hữu hạn sửa chữa và đóng tàu Phan Thiết, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.

Thưa quý vị, sau hơn 4 giờ nỗ lực với sự tham gia của hàng trăm cán bộ chiến sĩ và quần chúng nhân dân.
Thì vụ cháy xảy ra tại khu vực sửa chữa và đóng tàu đã được dập tắt và khống chế.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục là phun nước để mà ngăn ngừa đám cháy bùng phát trở lại.
Thông tin tại hiện trường từ Công an tỉnh Bình Thuận, đã có 11 tàu cá đang trong quá trình.
Sửa chữa bị hư hại do đám cháy gây ra.
Nguyên nhân ban đầu được xác định trong quá trình hàn ống bô tàu.
Nhóm công nhân đã sơ ý làm tia lửa hàn rơi vãi xuống sàn tàu và bén vào dầu nhớt gây ra vụ cháy.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ thiếu trang thiết bị.
Thêm vào đó, chất cháy lan nhanh đã khiến ngọn lửa bùng phát và lan sang các con tàu lân cận.
Đây là một cái vụ cháy rất là phức tạp, diễn biến nhanh.
Thời điểm xảy ra vụ cháy là cái thời điểm bến tàu đang sửa chữa cố định.
Thứ hai nữa là mùa gió sóc, gió bấc.
Rất mạnh, cho nên là khi ngọn lửa bùng phát thì trên các loại tàu này có rất là nhiều dầu.
Và các loại chất dễ cháy khác, cho nên nó bùng phát rất là nhanh.
Bên cạnh đó thì cái địa hình đi vào để xe chữa cháy và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp vào bên trong cũng hết sức là khó khăn.
Chúng tôi phải đập tường để đưa phương tiện chữa cháy vào.
bên cạnh đó thì cái địa hình đi vào để xe chữa cháy và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp vào bên trong cũng rất là khó khăn
Lực lượng của đơn vị PC07, đồng thời thì báo cáo với lãnh đạo tỉnh, báo cáo với đề xuất với Ủy ban tỉnh huy động tổng lực.
Kể cả quân đội, biên phòng và các lực lượng công an quân sự của địa phương để tham gia vụ cháy này.
Mặc dù đối mặt với nguy hiểm do ngọn lửa bùng phát mạnh, trên các tàu chứa một lượng lớn dầu máy và bình ga.
Kết cấu thân tàu có thể bị đổ sập bất cứ lúc nào.
Song lực lượng tham gia chữa cháy đã nỗ lực hết mình để cứu tài sản cho nhân dân.
Với nhiệm vụ của một người lính cứu hỏa thì chúng tôi đã không.
Không kể nguy hiểm với các chất cháy trên tàu, xăng dầu, ga.
Chúng tôi đã cố gắng tìm mọi cách nhanh nhất, những biện pháp chữa cháy hiệu quả nhất.
Để khống chế đám cháy lan ra những con tàu, những cái ghe còn lại.
Với nỗ lực của anh em của chúng tôi thì các đồng đội của chúng tôi.
Sau 4 tiếng thì chúng tôi cũng đã cố gắng dập tắt được đám cháy và khống chế cho đám cháy không cháy lan sang những các ghe còn lại.
Để giảm thiệt hại về mức.
Thấp nhất cho nhân dân.
Hiện nay, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Cũng như thống kê thiệt hại.
Từ đó có phương án hỗ trợ cho những chủ tàu bị ảnh hưởng.
Không may làm rơi mất tài sản trị giá hơn 100 triệu đồng, thế nhưng may mắn lại tìm lại được.
Một người phụ nữ nhặt được tài sản đánh rơi đã lập tức mang đến công an phường nhờ tìm người để trả lại.
ngay trong chiều ngày bảy tháng mười hai công an phường bảy thành phố bạc liêu
Tỉnh Bạc Liêu đã liên hệ và cùng với người nhặt được của rơi.
Trao lại sợi dây chuyền vàng trị giá trên 106 triệu đồng cho người đánh rơi.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 12, bà Đoàn Thị Bích Ngọc.
Trú tại thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Đi mua thuốc tại một nhà thuốc trên địa bàn khóm 1 phường 7.
Có nhặt được một sợi dây chuyền vàng, liền liên hệ tới công an phường trình báo vụ việc.
Qua xác minh, công an phường 7 xác định chủ nhân của sợi dây chuyền vàng là bà Nguyễn Thị Oanh.
Trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, nên mời đến nhận lại tài sản.
Dưới sự chứng kiến của công an phường 7, bà Ngọc trao lại tài sản cho bà Oanh.
Công an phường 7 cho biết sớm có tờ trình Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu.
Để kịp thời khen thưởng bà Đoàn Thị Bích Ngọc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến.
Tổ tuần tra kiểm soát trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã phát hiện ô tô khách mang biển kiểm soát 75B 00815.
Chạy hướng tỉnh Thừa Thiên Huế đi thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Xe khách do Nguyễn Thái Phong, 30 tuổi, trú tại thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa điều khiển.
Chở trên xe nhiều hành khách và hàng hóa.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện.
Tại vị trí sau bên dưới ghế ngồi của tài xế có hai gói hàng bọc trong bao ni lông màu đen.
Nhận thấy có biểu hiện nghi vấn, tổ tuần tra kiểm soát đã tiến hành mời lái xe và chủ phương tiện là bà Nguyễn Thị Loan.
Trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị tham gia kiểm tra hai gói hàng.
Thì phát hiện bên trong có chứa số lượng lớn ngoại tệ.
Ước tính ban đầu khoảng hơn 150.000 đô la Mỹ và 75.000 bạt Thái, tương đương 3 tỷ 800 triệu đồng.
Bước đầu lái xe khai. Hai.
hai gói hàng trên là do một người
Người đàn ông không rõ lai lịch gửi từ bến xe phía Bắc tỉnh Thừa Thiên Huế đến Lao Bảo.
Sau đó sẽ có người đến nhận.
Trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng đã tiến hành bàn giao toàn bộ tang vật, đối tượng và phương tiện.
Cho phòng cảnh sát kinh tế tiếp tục điều tra làm rõ theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, từ cuối tháng 10 năm 2023 cho đến nay, hàng trăm người đã rơi vào cảnh lao đao.
Suy sụp vì một chủ hụi ở thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp tuyên bố vỡ hụi.
Số tiền các hụi viên đã đóng lên đến hàng chục tỷ đồng, có nguy cơ mất trắng khiến họ đứng ngồi không yên.
Và hiện nay thì việc chơi hụi đã có nhiều biến tướng và mang tính rủi ro cao.
Không nên ham lợi nhuận để rồi tiền mất tật mang, tiếp tục là lời cảnh báo tới người dân.
Khi nhận được thông tin Nguyễn Ngọc Yến, tên Facebook là Yến Yến, sinh năm 1989.
Chú ấp An Nghiệp, xã An Bình, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, tuyên bố vỡ hụi.
Hơn 100 hội viên đã đến cơ quan công an.
Trình báo hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của chủ hụi. Ok chú.
Hiện tại em đang dính 35 giây với tổng số tiền thiệt hại của em là lên gần 1 tỷ 3.
Vấn đề trong đó là tất cả từ đầu đến cuối là nó để cho hụi ma hốt hoàn toàn để nó nhằm chiếm đoạt cái số tiền đó của hụi viên.
Cho đến khi mà nó mãn hụi á, là người ta hốt thì nó sẽ không có tiền để nó trả lại cho người ta.
Thông qua cái vụ việc này thì em cũng rất là mong là nhờ được cơ quan chính quyền của mình can thiệp vào.
Để làm giải tỏa được cái vấn đề này.
Nhằm răn đe những cái chủ hụi khác có cái ý đồ mà để chiếm đoạt cái tài sản của người khác như vậy.
Người tham gia chơi hụi của Yến đa số là chị em phụ nữ.
Trong số đó, không ít người đi làm thuê, buôn bán, mưu sinh vất vả mới có tiền đóng hụi.
Thậm chí có người vay mượn người thân, bạn bè, cầm cố tài sản, sử dụng tiền dành dụm cả đời để chơi hụi.
Ông Trương Văn Phi, chú xã An Bình, huyện Cao Lãnh, chơi hụi nhằm kiếm chút lời lo cho vợ bệnh.
Ông đã bán đi số vàng tích cóp lấy tiền đóng hụi, nhưng giờ đây ông rơi vào cảnh trắng tay.
Tiền đó là tất nhiên như để dành dụm mà mua vàng.
Mua vàng rồi bắt đầu nghe con cháu nó chơi có đầu hụi gì đó là tất nhiên là chơi vô.
Mà nhiều khi vợ này kia đồ có bệnh bất tử này kia đồ nghĩ nó cũng đỡ ra.
Mà vô chỉ mới có 29 ngày là tự nhiên nó báo bể nợ.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
từ tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Đến ngày 28 tháng 10 năm 2023.
Nguyễn Ngọc Yến đã mở tổng cộng 107 dây hụi.
Huy động gần 500 hụi viên tham gia.
Hình thức chơi là hụi ngày, tuần, tháng.
Đến ngày khui hụi, Yến sẽ lên nhóm Zalo thông báo với các hụi viên.
Ai muốn hốt sẽ bỏ thăm trực tiếp lên nhóm.
Người nào bỏ thăm cao nhất sẽ được hốt.
Từ đó, Yến dùng thủ đoạn gian dối lấy nhiều tên khống khác nhau.
Bỏ hụi cao rồi chiếm đoạt tiền đóng hụi của các hụi viên.
Bước đầu xác định số tiền mà các hụi viên đã đóng là hơn 30 tỷ đồng. Trong thời gian qua thì đối tượng này đã tạo mối quan hệ, rồi thông qua việc là chơi hụi, rồi có cái lãi suất cao, rồi hứa hẹn và giao trả tiền khi hốt hụi là đúng hẹn, từ đó tạo cái lòng tin của các cái hụi viên. Đối tượng Yến đã cài tên khống vào.
Chiếm đoạt tài sản. Đối với những người có tham gia chơi hụi.
Phải nắm rõ được điều kiện kinh tế của là chủ hụi và các thành viên tham gia.
Mục đích của việc chơi hụi nhằm giúp các hụi viên có thể tương trợ vốn lẫn nhau.
Tích lũy tài sản, cải thiện cuộc sống, kinh tế gia đình.
Tuy nhiên, hiện nay việc chơi hụi đã biến tướng nhiều và mang tính rủi ro cao.
Một số chủ hụi vì mục đích riêng nảy sinh lòng tham.
Đã sử dụng mánh khóe rồi cầm tiền do các thành viên đóng góp cao chạy xa bay.
Do đó nếu tham gia chơi hụi, người dân cần thực hiện nghiêm các quy định pháp luật.
Và có đầy đủ các hợp đồng ràng buộc.
Cũng đừng vì ham lợi nhuận cao để rồi tiền mất tật mang.